Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông Iwamura, giám đốc điều hành tập đoàn AEON của Nhật Bản.
Kiêm Tổng Giám đốc Iomo Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao hoạt động của Aon tại Việt Nam.
Mong tập đoàn tiếp tục đầu tư mạnh mẽ tại Việt Nam hơn nữa, tiêu thụ nhiều hơn nữa sản phẩm của Việt Nam.
Giám đốc điều hành Aon Iwamura cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dành thời gian tiếp.
Tập đoàn mong muốn được đóng góp vào phát triển quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng hai nước.
Mong đầu tư vào ngành bán lẻ, tăng xuất khẩu sản phẩm Việt Nam sang thị trường Nhật Bản, nhất là nông sản.
Theo Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, việc đầu tư một trung tâm thương mại hiện đại ở phía Nam là hết sức cần thiết.
Thủ tướng đề nghị tập đoàn tích cực hơn nữa trong việc tiêu thụ, tăng cường xuất khẩu các sản phẩm Việt Nam sang Nhật Bản.
Việc tập đoàn Aeon làm ăn thành công ở Việt Nam sẽ là bông hoa đẹp trong vườn hoa hữu nghị Việt Nam Nhật Bản.